Trong bối cảnh bạo loạn tại Pháp vẫn tiếp diễn với hàng nghìn đối tượng quá khích bị bắt.
Vào ngày 2 tháng 7, nhà chức trách Pháp đã bắt đầu xét xử một số đối tượng với những bản án đầu tiên được đưa ra.
Bản án đầu tiên với những đối tượng tham gia bạo loạn đã được tuyên tại thành phố Grenoble, đông nam của nước Pháp.
Theo đó, ba đối tượng đã bị kết án tù giam từ 3 đến 4 tháng vì tội cướp bóc.
Khoảng 30 đối tượng khác cũng sẽ bị xét xử ở Kronov trong những ngày tới.
Theo Bộ Nội vụ Pháp, đã có hơn 700 đối tượng bị bắt giữ trong đêm qua.
Trong khi con số này là 1.300 vào đêm trước đó, với gần 1 phần 3 là trẻ vị thành niên.
Khoảng 45.000 nhân viên an ninh đã được triển khai để dập tắt bạo loạn.
Cùng ngày, người nhà của thiếu niên 17 tuổi, người đã bị cảnh sát bắn chết khi không tuân thủ lệnh giao thông.
và là nguyên nhân dẫn tới tình trạng bạo loạn hiện nay, đã kêu gọi người biểu tình chấm dứt bạo loạn.
Khi vấn đề đã bị đẩy đi quá xa, với đỉnh điểm là nhà thị trưởng của vùng ngoại ô Paris bị tấn công.
Giải thích vì lý do bạo lực bùng phát không giảm trong những ngày gần đây.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho rằng các nền tảng mạng xã hội và trò chơi điện tử.
Đã góp phần thổi bùng bạo loạn trên khắp đất nước.
Theo ông Macron, chính phủ Pháp sẽ làm việc với các trang truyền thông xã hội.
Để gỡ bỏ các nội dung nhạy cảm nhất và xác định những người dùng kêu gọi bạo loạn.
hoặc làm trầm trọng thêm bạo lực